Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên tuyến đê Phúc Lợi thuộc phường Phúc Lợi, quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội đang diễn ra tình trạng xe đầu kéo chở sắt thép làm vỡ mặt đê.
Gây nguy cơ mất an toàn đê điều. Điều đáng nói là hoạt động này diễn ra ngang nhiên.
Nhưng phía chính quyền sở tại và cơ quan có chức năng bảo vệ đê điều ở đây lại không hề hay biết.

Và cung đường bắt buộc phải đi qua trụ sở của hai cơ quan này. Thế nhưng phía chính quyền địa phương lại không hề hay biết sự việc.
Chính quyền địa phương có biết hay không thì những bằng chứng lưu lại tại khu vực cửa khẩu D đã trả lời.
Những chiếc cột bê tông đã từng được Ủy ban.
Nhân dân phường Phúc Lợi đổ ngay trước cửa khẩu để chắn xe tải lớn đi từ dưới bãi lên đường đê giờ đã bị đập vỡ.
Thậm chí, cả cửa khẩu đã được đập phá mở rộng để cho vừa đường cua của xe.